Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đang tạm giữ hình sự Nguyễn Thanh Hoàng.
Trú tại huyện Ba Chi là nghi phạm trong vụ án mạng xảy ra vào ngày hôm qua.
Tại xã Phú Lễ làm một người tử vong.
Khoảng 5 giờ ngày 1 tháng 1, bà Trần Thị Cúc ở ấp Phú Lợi, xã Phú Lễ.
Nghe tiếng động lạ phát ra ở nhà bà Đào Thị Lệ nên qua kiểm tra.
Thì thấy Nguyễn Thanh Hoàng là con ruột của bà Lệ có nhiều vết máu trên người.
Bà Cúc ngay lập tức gọi cho anh Nguyễn Phong Phú là anh ruột của Hoàng kiểm tra xung quanh.
Thì phát hiện bà Lệ đã tử vong, trên người có nhiều vết thương nên đã báo cơ quan công an.
Bước đầu xác định nghi phạm trong vụ án là Nguyễn Thanh Hoàng có biểu hiện mắc bệnh tâm thần.